Với chi phí sản xuất khoảng 25 triệu đồng, trường Cao đẳng Công thương miền Trung tại Phú Yên thuộc Bộ Công Thương.
Đang hoàn tất hồ sơ đề nghị Bộ Y tế công nhận chất lượng, được phép lưu hành rộng rãi hệ thống khử khuẩn và đo thân nhiệt tự động.
Đây là nỗ lực trong sáng chế của thầy và trò nhà trường, chung tay cùng với cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Vào buồng sát khuẩn, hệ thống phun sương tự động sẽ khử khuẩn người và mô tô bằng dung dịch anolit.
Với nồng độ pha chế theo tiêu chuẩn, hướng dẫn của WHO kết hợp với tia cực tím.
Cùng lúc, mắt cảm biến sẽ đo thân nhiệt tự động và truy xuất dữ liệu hình ảnh nhiệt độ cơ thể.
Về hệ thống máy chủ trên máy tính hoặc điện thoại di động.
Nếu phát hiện người có thân nhiệt trên 37,5 độ, hệ thống sẽ thông báo để người trực kịp thời hướng dẫn cách ly và tiến hành các biện pháp y tế.
Hiện nhóm sáng chế đang triển khai nâng cấp hệ thống thêm nhiều tính năng mới.
Như gắn thêm các mô đun nhận dạng và hướng dẫn người sử dụng bằng giọng nói.
Đây là sáng chế hữu ích, thiết thực, góp sức cùng cả nước chiến thắng đại dịch COVID-19.